Tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Tổ chức lễ công bố thành lập khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Thái Thụy.
Vùng đất ngập nước ven biển huyện Thái Thụy là khu vực có giá trị đa dạng sinh học cao.
Được ghi nhận là một trong 68 khu đất ngập nước có tầm quan trọng quốc gia và quốc tế.
Là nơi sinh sống của nhiều loài chim di cư, trú đông đang bị đe dọa trên toàn cầu.
Ngoài ra, khu vực này được đánh giá có khả năng cung cấp nhiều loại dịch vụ hệ sinh thái khác nhau.
Bao gồm cả cung cấp nguồn lợi thủy sản, bảo vệ đường bờ, điều tiết khí hậu, làm sạch môi trường.
Khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Thái Thụy có diện tích 6.560 ha, được chia làm 3 phân khu.
Phân khu bảo vệ nghiêm ngặt với diện tích 1.500 ha, phân khu phục hồi sinh thái với diện tích là 4.800 ha.
Còn lại là phân khu dịch vụ hành chính.